Dịch COVID-19 tái bùng phát khiến cho nhiều người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có tâm lý mua sắm tích trữ hàng hóa.
Trên thực tế, lượng hàng hóa nhu yếu phẩm và các thiết bị y tế tại thành phố.
Vẫn rất dồi dào, năng lực sản xuất cũng đáp ứng đủ cho nhu cầu của người dân.
Hiện nay các hệ thống siêu thị đã phối hợp chặt chẽ với các nhà sản xuất.
Chuẩn bị sẵn sàng các hàng hóa, bảo đảm cung ứng đủ nhu cầu của người dân.
Ngay khi có sự biến động.
Riêng nhóm lương thực, thực phẩm bảo đảm đáp ứng ổn định cho người tiêu dùng thành phố.
Từ 3 đến 6 tháng.
Các nhà sản xuất sẵn sàng tăng công suất, tăng sản lượng cung ứng cho thị trường.
Bảo đảm ổn định nguồn cung hàng hóa, kể cả nếu dịch kéo dài nhiều tháng.
Các nhà bán lẻ đã liên kết với các nhà phân phối, không để tình trạng khang hiếm.
Hay thiếu hụt hàng hóa như lo ngại của người tiêu dùng.
Đặc biệt, tất cả các doanh nghiệp đều thống nhất không tăng giá bán các nhu yếu phẩm.
Thậm chí còn giảm giá để kích cầu, đặc biệt với nhóm hàng bình ổn.
Hiện nay tp hcm đã xảy ra tình trạng đầu cơ, tích trữ hàng hóa.
Để trục lợi từ tâm lý hoang mang của người dân.
Và lúc này, vai trò của người tiêu dùng thông minh sẽ góp phần ổn định thị trường.
Để cả thành phố yên tâm bước vào đợt chống dịch Covid lần hai đạt hiệu quả.